Nhằm giúp doanh nghiệp thay đổi cách thức bảo vệ dữ liệu, tối ưu hóa hạ tầng bảo mật.
Từ đó giảm thiểu rủi ro bị đánh cắp thông tin trong thời kỳ chuyển đổi số.
Hội thảo bảo vệ dữ liệu và cơ sở hạ tầng doanh nghiệp hiệu quả trong thời kỳ chuyển đổi kỹ thuật số đã được tổ chức.
Tại hội thảo, đại diện các công ty công nghệ đã thảo luận, định hướng cho doanh nghiệp cách thức chuyển đổi số hiệu quả.
Và bảo đảm bảo mật cho doanh nghiệp Việt Nam trong thời kỳ cách mạng công nghiệp 4.
Chúng tôi cố gắng cung cấp cho khách hàng những cái giải pháp an ninh để khách hàng xây dựng một cái hạ tầng nó gọi là hạ tầng bảo mật cho cái không gian số.
Thay vì mà cho phép người dùng có thể có quyền truy cập một cách mặc định thì chúng ta có thể hạn chế bớt cái quyền người dùng.
Thì khi nào chúng ta thấy thực sự là họ có thể kết nối được thì mình mới cho phép kết nối.
Với cách những cái tiếp cận theo những cái nó gọi là các framework như vậy thì nó sẽ giúp giảm thiểu tối đa, giảm tối đa những cái nguy cơ liên quan đến an ninh trên cái hạ tầng số.
Doanh nghiệp sẽ phải áp dụng một cái nền tảng công nghệ thông tin rất là tốt. Thì.
Chúng tôi nghĩ là bản thân quy trình ở trong doanh nghiệp cũng phải tốt trước đã.
Sau đó phối hợp với lại là giải pháp công nghệ thông tin ở ngoài của các hãng uy tín thì việc đó sẽ đảm bảo được cái tính bảo mật doanh nghiệp.
Theo số liệu của các công ty bảo mật, 94% hiểm họa hạ tầng số được phát hiện tại Việt Nam đến từ email.
Cùng với đó, việc phát hiện mã độc mã hóa dữ liệu ở Việt Nam chiếm 8% tổng số phát hiện trên toàn cầu.
Đứng trong top 10 với số các phát hiện liên quan đến mã độc trong các hoạt động ngân hàng trực tuyến.
Có thể thấy tội phạm mạng vẫn không ngừng lợi dụng hình thức phổ biến nhất trong giao tiếp giữa các doanh nghiệp và tổ chức thông qua con đường số hóa dữ liệu.